Tuần lễ văn hóa du lịch Mường Lò và lễ hội khám phá danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Mù Cang Chải.
sẽ được diễn ra từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 9.
Hiện tại, mọi công tác chuẩn bị đang nhanh chóng được hoàn thiện để đón chào du khách đến với tỉnh Yên Bái.
Nhiều ngày trở lại đây, hơn 600 hộ sản xuất các sản phẩm may mặc bằng vải thổ cẩm.
Váy áo cỏm của người Thái ở thị xã Nghĩa Lộ đã rộn ràng tiếng thoi đưa.
Ngoài việc sản xuất các sản phẩm theo đơn đặt hàng phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân trên địa bàn và khách du lịch.
Bà con cũng chuẩn bị sẵn sàng nhiều bộ trang phục váy áo còm, thắt lưng, khăn cho đến các loại vải hoa văn thổ cẩm, chăn đệm gối.
Những sản phẩm này đều được các cơ sở chuẩn bị tỉ mỉ, đảm bảo từ đường dệt đến tạo hình các hoa văn trên khuôn vải.
Như hình quả trám, hình hoa ban, hoa tranh là những hình ảnh tượng trưng trong đời sống sinh hoạt, văn hóa của đồng bào dân tộc Thái.
Cho tuần văn hóa du lịch thì gia đình em cũng như nhân dân ở đây thì ai cũng chuẩn bị những trang phục và thổ cẩm về phục vụ cho du lịch của tuần.

Thêm dệt thêm thổ cẩm với lại phục vụ khách du lịch để cho du khách xem và thưởng thức các sản phẩm thổ cẩm.
Gia đình bà Hoàng Thị Văn, phường Tân, thị xã Nghĩa Lộ, một địa chỉ cung cấp xôi ngũ sắc có uy tín của thị xã, đang chuẩn bị đầy đủ lá, gạo và các nguyên liệu thiết yếu để có thể cung cấp đủ lượng xôi cho du khách và người dân cần trong dịp này.
Gia đình tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ những cái lá màu làm xôi ngũ sắc phục vụ cho khách du lịch trong cái tuần văn hóa du lịch tại nghĩa lộ Mường Lò.
Tại cơ sở sản xuất thịt sấy Yến Phương, tổ 6 phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ cũng tăng nhân lực, chuẩn bị đủ lượng thịt trâu sấy, lợn sấy, thịt ba chỉ hun khói, lạp sườn phục vụ nhu khách và người dân.

Đón lễ hội.
Có thể thấy mỗi nét đẹp, mỗi sản vật của địa phương đều chứa đựng biết bao công sức lao động của người dân, cần cù chân chất, hứa hẹn đem đến cho du khách những trải nghiệm thú vị về mảnh đất và con người nơi đây.
Tuần văn hóa du lịch Mường Lò năm 2017 đang đến rất gần, những sản vật đặc sản của địa phương cũng đã sẵn sàng phục vụ du khách.